Tết Trung thu đang đến rất gần, nhiều gia đình đang tranh thủ đưa con em mình đến các địa điểm vui chơi quen thuộc của thủ đô.
Mặc dù những năm gần đây, Hà Nội đã mở rộng và chú trọng vào các hoạt động văn hóa vào mỗi dịp lễ Tết.
Thế nhưng tại nhiều điểm vui chơi trẻ em vẫn trở nên quá tải do nhu cầu vui chơi giải trí của người dân tăng cao.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại các khu trung tâm thương mại, lượng người đến vào tối qua đã đông hơn gấp nhiều lần các ngày cuối tuần khác.
Mặc dù các trung tâm thương mại đã chuẩn bị nhiều trò chơi, dịch vụ để phục vụ khách hàng.
Thế nhưng hầu như tất cả các dịch vụ đều quá tải, từ khu vui chơi truyền thống cho đến các khu vui chơi hiện đại.
Hai giờ đêm, tại khu vực Hàng Mã, chợ đêm Đồng Xuân vẫn chật kín người đi chơi Trung thu.
Nhiều gia đình phải khó khăn lắm mới di chuyển được giữa dòng người đông đúc.
Mặc cho thời tiết tối qua khá oi bức nhưng không vì thế mà lượng người đổ về các khu vực này.
Giảm đi.
Do lượng khách từ các khu lân cận Hà Nội quá đông nên tình trạng người xen người diễn ra ở hầu hết các địa điểm vui chơi.
Đến hẹn lại lên, cứ vào những kỳ nghỉ lớn, các khu vui chơi giải trí, trung tâm thương mại tại Hà Nội lại rơi vào tình trạng quá tải.
Điều này cho thấy Hà Nội còn ít điểm vui chơi giải trí, chưa đáp ứng đủ các nhu cầu của người dân.